Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành thông báo số 475 kết luận của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá kết quả 10 tháng thực hiện chỉ thị số 01 về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tiếp tục tổng rà soát kiểm tra về công tác phòng cháy chữa cháy, nhất là đối với trung cư, nhà ở riêng lẻ có nhiều tầng, nhiều căn hộ, còn gọi là trung cư mini.
Thanh tra toàn diện hoạt động quản lý xây dựng, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm vi phạm theo quy định.
Nội dung cụ thể sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy xảy ra trong những ngày vừa qua.
Gây thiệt hại về người. Trang trại nấm Nguyên Long, xã Đại Nhim, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng xảy ra cháy lớn, khói đen bao trùm toàn bộ khu sản xuất rộng hơn 3 hecta.
Sáu xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy được huy động tới hiện trường.
Diện tích cháy lớn gây khó khăn cho công tác chữa cháy. Sau 1 giờ, đám cháy được khống chế.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy nhà xưởng tại khu công nghiệp Nam Cấm, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, triển khai phương tiện chữa cháy, khống chế, ngăn chặn cháy lan.
Khu vực xảy ra cháy là một nhà xưởng đang thi công làm bằng khung thép mái tôn.
Phía dưới có nhiều vật liệu dễ cháy, chủ yếu là phế liệu trong quá trình xây dựng, giấy loại và túi bóng, nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 10 tháng thực hiện chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới, Bộ Công an với vai trò thường trực đã chỉ đạo lực lượng công an 4 cấp.
Nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, triển khai quyết liệt toàn diện các giải pháp phòng cháy chữa cháy.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức tổng ra soát kiểm tra đối với 100% các cơ sở nhà trung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao.
Qua đó đã xử lý vi phạm đối với gần 230 nhà trung cư, hơn 8.700 nhà trọ, nhà ở nhiều căn hộ, hơn 1.000 nhà ở kết hợp kinh doanh chất hàng nguy hiểm cháy nổ.
Vừa kiểm tra, vừa tuyên truyền, nâng cao ý thức và kỹ năng về phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Đầu báo cháy không hoạt động. Trung tâm báo cháy gặp sự cố. Vật dụng sắp xếp cản trở lối thoát nạn. Thang thoát nạn không bảo đảm quy định.
Chủ cơ sở không thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở. Không.
Có hồ sơ theo dõi quản lý công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, không xây dựng phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ theo quy định.
Đây là thực trạng mà đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang ghi nhận tại một căn hộ cho thuê tại phường Tân Lập, thành phố Nha Trang.
Căn hộ này có quy mô 7 tầng với 10 phòng cho thuê. Tuy nhiên, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện tồn tại khá nhiều bất cập.
Hệ thống báo cháy hiện tại là nó vẫn đang bị trục trặc, chưa có hoạt động tốt.
Phải khắc phục về tình trạng về lối thoát hiểm cũng như là hành lang giữa các tầng là phải để thông thoáng, không để có vật cản.
Rồi về bình chữa cháy thì hiện tại vẫn còn đang còn thiếu, về mỗi tầng hai bình là chưa đảm bảo.
Lực lượng chức năng tỉnh Khánh Hòa tiến hành tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với 152 chung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao trên địa bàn.
Đa số những căn hộ này có diện tích nhỏ hẹp nên các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chưa được bảo đảm.
Phần lớn chủ cơ sở đều xây dựng vượt tầng so với giấy phép xây dựng.
Đặc biệt, do diện tích nhỏ nên hệ thống thang thoát nạn cũng không bảo đảm yêu cầu kỹ thuật theo quy định.
Người đứng đầu cơ sở chưa có sự quan tâm bảo trì bảo dưỡng các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Nhiều thiết bị đã hư hỏng nhưng không được sửa chữa thay thế kịp thời. Tồn tại chung.

Hầu như là nắm rất là lơ mơ về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là thực trạng chung của rất nhiều nhà ở, nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổng kiểm tra đối với 100% các cơ sở loại hình này.
Qua đó cũng đã xử lý vi phạm đối với gần 230 nhà trung cư, hơn 8.700 nhà trọ, nhà ở nhiều căn hộ, hơn 1.000 nhà ở kết hợp kinh doanh chất hàng nguy hiểm cháy nổ.
Chỉ ra nhiều tồn tại, yêu cầu các cơ sở khắc phục ngay.
Đặc biệt là những vi phạm là nguyên nhân trực tiếp có thể dẫn tới cháy nổ và thương vong về người.
Tiến hành ra soát, tổng kiểm tra các trung cư mini, các cơ sở tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Công tác tuyên truyền hướng dẫn cũng đã được lực lượng công an cơ sở tiến hành đối với từng hộ dân.
Để người dân nâng cao cảnh giác với hỏa hoạn, chủ động các phương án thoát nạn khi có cháy xảy ra, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người có thể xảy ra trong các đám cháy.
Tích của cái cửa này nó hơi bé. Đấy, thì các anh.
Mở rộng thêm cửa này để làm sao mà trong quá trình mà không may gặp sự cố thì mọi người di chuyển thoát nạn qua đây nó được thuận lợi.
Cái thứ hai là chỗ khu vực cái đường lối thoát nạn như thế này thì các anh lưu ý là không nên bố trí các cái chậu cây, chậu hoa, các cái vật dụng làm cản trở cái việc tiếp cận của cửa thoát nạn này.
Và để đảm bảo công tác an toàn khi mà có sự cố cháy nổ ra và phục vụ công tác thoát nạn thì đây thì các anh nên bố trí thêm thang dây hoặc là dây hạ chậm để phục vụ cho cái việc.
Thoát nạn của con người trong các trường hợp sự cố.
Đợt này chúng tôi cũng sẽ rút kinh nghiệm để thứ nhất là đảm bảo làm sao để các hành lang lối thoát hiểm để cho nó thông thoáng, để mình tránh các trường hợp mà nó xảy ra cái sự cố thì mọi người là có những cái chỗ di chuyển thuận tiện.
Chỉ đạo của Bộ Công an cũng như chỉ đạo của Chính phủ là rà soát, kiểm tra và đưa ra các giải pháp an toàn về phòng cháy chữa cháy để giảm thiểu cái nguy cơ xuất hiện cháy.
Và đồng thời khi có tình huống sự cố xảy ra thì giảm thiểu cái nguy cơ thiệt hại về người và tài sản.
Thì cái này thì liên quan đến lối thoát nạn, liên quan đến cái việc ngăn cách giữa cái khu để cái xe phương tiện ở dưới tầng 1 hoặc tầng hầm với các khu ở trên.
Thì đây chính là những cái giải pháp tới trong thời gian tới đây là cái đoàn liên ngành của Bộ Công an, Bộ Xây dựng, rồi là của điện lực, rồi của một số cái đơn vị liên quan khác sẽ đi phối hợp để thực hiện.
Thực hiện chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ, lực lượng công an đã xây dựng và duy trì hoạt động hiệu quả trên 44.000 mô hình tổ liên gia an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy, 48.000 điểm chữa cháy công cộng, vận động trên 14,5 triệu hộ gia đình trang bị bình chữa cháy xách tay.
Tuyên truyền, tập huấn kiến thức, kỹ năng cơ bản về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho trên 20 triệu chủ hộ gia đình, chủ hộ kinh doanh và người dân tại khu dân cư.
Tổ chức vận động khoảng 3 triệu hộ gia đình chưa có lối thoát nạn thứ hai, mở lối thoát nạn thứ hai.
Những kết quả cụ thể cho thấy công tác phòng cháy chữa cháy đang được thực hiện quyết liệt ngay từ cơ sở, lấy người dân làm trung tâm, chủ thể trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tôi cũng được bên phòng cháy chữa cháy cũng tập huấn và tập luyện để cho tổ liên gia của tôi để những phương án phòng cháy chữa cháy khi xảy ra. Thì tôi cũng thấy rất là yên tâm hơn, nếu như mà trường hợp không may xảy ra, tôi cũng sẽ bình tĩnh và để giải quyết.
Bà con cũng dần hiểu ra.
Nếu như mà không trang bị các cái dụng cụ phương tiện phòng cháy, không tham gia cái tổ liên gia an toàn phòng cháy, nếu có xảy ra cháy thì chỉ đến khi mà có thiệt hại về tài sản, có thiệt hại về người thì mọi người dân mới biết để hỗ trợ.
Khi đấy đã quá muộn rồi, giống cái kiểu mất bò mới tính đến cái việc làm chuồng, thì mọi người dân dần dần cũng đã tự trang bị và cũng đã tự bỏ cái kinh phí.
Để mua các.
Hệ thống chuông báo cháy kết nối giữa các hộ gia đình với nhau.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao sự nỗ lực, kết quả mà các bộ ngành địa phương, các lực lượng chức năng đã đạt được trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thời gian qua.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, Thủ tướng cũng chỉ rõ cần nghiêm túc nhìn nhận công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ còn nhiều tồn tại, cần khẩn trương quyết liệt khắc phục.
Yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành địa phương nghiêm túc rút kinh nghiệm, chấn chỉnh trong lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, nâng cao hiệu quả công tác này trong thời gian tới.
Tăng cường cái sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng các cấp, rồi tăng cường cái quản lý nhà nước chặt chẽ, hiệu lực, hiệu quả hơn ở các cấp chính quyền, đẩy mạnh hơn nữa cái công tác.
Thông tin tuyên truyền vận động, nâng cao cái ý thức, cái trách nhiệm, cái kỹ năng của người dân.
Công tác tuyên truyền, công tác vận động, công tác hướng dẫn để nâng cao được cái ý thức, rồi cái tinh thần trách nhiệm và cái kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của người dân.
Tiếp tục hoàn thiện cái thể chế.
Các quy định, quy chuẩn, tiêu chuẩn, đồng thời với nó là phải đi giám sát, đi kiểm tra và xử lý kỷ luật nghiêm minh những cái người vi phạm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước, thường xuyên rà soát, kiểm tra, xử lý vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Những tồn tại có dấu hiệu vi phạm pháp luật phải chuyển các cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra để xác minh làm rõ.